Do đại dịch Covid-19, nhiều sự kiện, nhiều hoạt động văn hóa đã phải hoãn hay phải dừng tổ chức.
Nhưng đây cũng là thách thức chung của cả thế giới.
Và tình thế ấy buộc chúng ta phải thích nghi và tìm cách vượt qua.
Năm 2020 đang khép lại.
Tuy nhiên, nó đã để lại cho chúng ta những cú sốc văn hóa mang tên Covid-19.
Nó làm đảo lộn cuộc sống.
Nó khiến các lễ hội bị hủy bỏ.
Các sự kiện văn hóa nghệ thuật ngừng diễn.
Ra. Ngành du lịch, dịch vụ gần như tê liệt.
Nó tác động và đưa ra những thách thức mới cho văn hóa nghệ thuật.
Nó buộc chúng ta phải thích nghi và tìm cách vượt qua.
Trong quá trình thích nghi và vượt qua đó, bên cạnh những tác động tiêu cực mà đại dịch Covid-19 gây ra cho ngành du lịch.
Thì bức tranh văn hóa nghệ thuật năm 2020 vẫn có những điểm sáng về sân khấu, về âm nhạc, về điện ảnh.
Mang một dấu ấn riêng, có sức lan tỏa mạnh mẽ, đặc biệt trong lĩnh vực âm nhạc.
Đó là sự lên ngôi của rap, sự bùng nổ show nhạc trực tuyến, MV drama và sự ra đời của một loạt ca khúc tuyên truyền về phòng chống Covid-19.
Đặc biệt, ca khúc Ghen Cô Vy của nhạc sĩ Khắc Hưng đã trở nên nổi tiếng không chỉ riêng ở Việt Nam mà cả trên toàn thế giới.
Có thể nói Covid-19 đã gây ra một biến cố.
các ca khúc này đã giúp cho toàn thế giới trong năm hai nghìn hai mươi
Nó ảnh hưởng gây hậu quả nghiêm trọng trong mọi lĩnh vực của đời sống văn hóa nghệ thuật.
Nhưng cũng chính trong hoàn cảnh khó khăn đó, nhiều ý tưởng mới đã ra đời tạo nên sự thay đổi.
Không chỉ cho năm 2020 mà còn có thể cho nhiều năm sau đó.
Khi mọi hoạt động giải trí đóng băng trong mùa Covid-19.
Nhiều nghệ sĩ đã tiến hành tổ chức các show diễn trực tuyến nhằm phục vụ cho khán giả trong thời gian giãn cách xã hội.
Các live show, mini show trực tuyến.
Trở thành xu hướng tất yếu không chỉ ở Việt Nam mà là trên toàn thế giới.
Không ai có thể hình dung được một ngày họ phải ngồi yên một chỗ và nhìn ngắm tất cả.
Triển lãm nghệ thuật, trình diễn âm nhạc, múa, nhạc kịch, các buổi bán đấu giá nghệ thuật.
Mà sự hấp dẫn và thú vị chẳng kém gì những buổi xem trực tiếp.
Trong năm 2020 thì có sự thay đổi rất là lớn trong văn hóa nghệ thuật.
Đó là cái việc chúng ta.
Thích ứng nhanh hơn với lại việc chuyển đổi số.
Tức là đến năm 2021 thì chúng ta sẽ có thêm rất nhiều các cái sản phẩm văn hóa.
Từ âm nhạc, từ phim ảnh, từ thời trang ấy.
Nó thực sự là của người Việt Nam, cho người Việt Nam và vì người Việt Nam.
Năm 2020 còn là một năm mang lại những mất mát lớn.
Khi hàng loạt những tên tuổi có tầm ảnh hưởng lớn.

Khi nói về văn hóa không chỉ nói về những hoạt động sáng tạo và nghệ thuật biểu diễn.
Mà còn một mảng khác rất quan trọng.
Đó chính là mối quan hệ giữa con người với con người.
Mối quan hệ giữa con người với cộng đồng.
Đó chính là văn hóa ứng xử, là lối sống đạo đức.
Nhiều năm trở lại đây chúng ta hay đề cập đến lối sống đạo đức.
Như một biểu hiện của vấn nạn xã hội.
trong năm covid hai nghìn hai mươi vừa rồi không phải là không có những biểu hiện của sự xuất hiện
Không phải là không có những biểu hiện của sự xuống cấp đó.
Nhưng bên cạnh đó chúng ta lại nhìn thấy những điểm sáng về tình người, về sự hy sinh vì cộng đồng.
Năm 2020, năm Covid-19 chi phối, tác động đến tất cả.
Nhưng điều ta nhận ra là người Việt Nam, văn hóa Việt Nam.
Vẫn thích ứng tốt với hoàn cảnh khó khăn.
Vẫn thể hiện được những phẩm chất, phẩm cách Việt Nam tích cực.
Có lẽ đó cũng chính là yếu tố để chúng ta tin tưởng rằng.
Trong năm mới 2021 này.
Văn hóa Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển và đạt được những thành công hơn nữa.